Quốc hội nghe báo cáo về việc gia nhập Công ước số 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể về dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.
Phát biểu trước Quốc hội, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh khẳng định việc gia nhập Công ước số 98 là rất cần thiết và có ý nghĩa trên tất cả các mặt chính trị, pháp lý và kinh tế xã hội.
Việc gia nhập Công ước góp phần khẳng định và thực hiện đường lối đối ngoại, hội nhập quốc tế của Đảng và Nhà nước, đồng thời tiếp tục khẳng định cam kết chính trị mạnh mẽ của Việt Nam với tư cách là quốc gia thành viên của ILO.
Công ước có hiệu quả vô thời hạn, tuy nhiên sau khi gia nhập, Việt Nam có thể rút khỏi công ước khi kết thúc thời hạn 10 năm kể từ ngày công ước có hiệu lực bằng cách thông báo với Tổng Giám đốc Văn phòng ILO để đăng ký việc rút khỏi công ước.
Đối tượng hưởng lợi chủ yếu của Công ước số 98.
Là người lao động. Người lao động sẽ được hưởng lợi về tiền lương và điều kiện lao động tốt hơn thông qua thương lượng tập thể được thực hiện một cách thực chất và hiệu quả.